Hãy tưởng tượng cuộc sống của chúng ta bây giờ sẽ ra sao nếu không có các vệ tinh nhân tạo.
Sẽ không có chuyện chúng ta ngồi ở nhà mà vẫn biết được tin tức đang diễn ra trên khắp thế giới.
Bạn sẽ không thể gọi điện cho ai đó đang ở rất xa.
Những chiếc máy bay sẽ bơ vơ trên bầu trời.
Mọi sinh hoạt hiện giờ sẽ bị đảo lộn và đình trệ.
Thế giới sẽ thu hẹp lại.
Hàng ngàn vệ tinh đang hoạt động quanh trái đất.
Con người ngày càng phụ thuộc vào các vệ tinh nhân tạo.
Và đó cũng không còn là sân chơi riêng của các nước giàu hay của các tập đoàn công nghệ khổng lồ.
Khai thác dịch vụ vệ tinh nhân tạo đang trở thành lĩnh vực giàu tiềm năng.
Thu hút các công ty tư nhân và thậm chí là cả các công ty khởi nghiệp.
Đây là vệ tinh viễn thông đầu tiên của nhân loại, nó có tên là Telstar 1.
Vào buổi sớm ngày 10 tháng 7 năm 1962, vệ tinh Telstar 1 đã được tên lửa Thor Delta bắn vào không gian từ doanh trại của không quân tại mũi Canaveral, bang Florida của Mỹ, cùng vị trí phóng tàu vũ trụ Apollo 11 vào mặt.

Tưởng đưa một vật thể kiểu như một tấm gương khổng lồ ra ngoài không gian.
Và nó sẽ thu nhận tín hiệu từ một địa điểm nào đó trên trái đất, rồi truyền tín hiệu đó tới một địa điểm khác đã ra đời, bởi khi ấy sóng truyền hình trực tiếp không thể truyền đi bằng cáp hay hệ thống truyền dẫn mặt đất do khoảng cách quá xa.
Cuối những năm 1950, hàng trăm kỹ sư và nhà khoa học của phòng thí nghiệm AT&T Bell đã tham gia vào dự án đầy tham vọng này.
Theo tiêu chuẩn hiện nay thì thiết kế của nó rất thô sơ, nhưng vào thời điểm đó thì đây là công nghệ hiện đại nhất, thừa hưởng những kỹ thuật tiên tiến như.
Tế bào quang điện, điện trở hay hệ thống thu nhận dữ liệu từ xa.
Nhờ thành tựu vĩ đại của Telstar 1 mà tín hiệu vô tuyến đã được truyền đi khắp thế giới.
Khoảng 15 tiếng sau khi được phóng vào không gian, Tenstar 1 đã truyền tín hiệu hình ảnh đầu tiên trong lịch sử.
Phó Tổng thống Mỹ khi đó là Lyndon Johnson đã gọi điện chúc mừng chủ tịch của AT&T, người đã tài trợ cho dự án.
Ngài có nghe rõ không? Tôi nghe rất rõ. Tuyệt quá, đây là cuộc gọi điện thoại trực tiếp đầu tiên trên thế giới qua vệ tinh.
2 tuần sau, ngày 23 tháng 7 năm 1962, một chương trình truyền hình đa quốc gia dài 20 phút đã được truyền tới hàng trăm triệu người xem ở châu Âu và Mỹ.
Đáng tiếc rằng vệ tinh Tenstar 1 đã bị phá hủy bởi bức xạ dư từ một vụ thử nghiệm bom nhiệt hạch.
Dự án đã đánh dấu những khởi đầu quan trọng, đó là sứ mệnh không gian đầu tiên do tư nhân tài trợ và là một vệ tinh thương mại.

Bên cạnh những tên tuổi được xem là những người khai phá không gian như Nga, Mỹ, Trung Quốc tham gia cuộc đua ở cách xa trái đất hàng nghìn km.
Giờ đây có thêm nhiều gương mặt mới như Ấn Độ, Canada, Brazil, Thổ Nhĩ Kỳ, Israel, Iran và cả những quốc gia đang phát triển cũng háo hức tham gia vào lĩnh vực này.
Ethiopia đang hoàn tất công việc chuẩn bị cho kế hoạch phóng vệ tinh khí tượng đầu tiên của nước này vào tháng 9 năm 2000.
Bảy quốc gia châu Phi đã sở hữu vệ tinh gồm Nam Phi, Ai Cập, Nigeria, Ghana, Algeria, Maroc và Kenya.
Có thể thấy vệ tinh nhân tạo đang trở thành tâm điểm trong cuộc chạy đua khai thác không gian với mục đích.
Internet cáp quang. Dự án Starlink hay chòm sao vệ tinh được xây dựng dựa trên một thực tế là 8% dân số Mỹ, tức khoảng 24 triệu người, chưa được tiếp cận Internet và con số này trên thế giới là khoảng 4 tỷ người.
Đánh giá tiềm năng của Starlink, tỷ phú Elon Musk cho biết toàn bộ dự án sẽ tiêu tốn khoảng 10 tỷ đô la, nhưng có thể thu về từ 30 đến 50 tỷ đô la lợi nhuận mỗi năm.
Tập đoàn SpaceX cũng đã có giấy phép phóng gần 12 vệ tinh mới trong những năm tới.
Và đằng sau dự án tham vọng này là một dự án khác.
Còn tham vọng hơn là khoản lợi nhuận thu được từ Starlink sẽ được đổ vào dự án Starship, đưa 1 triệu người lên định cư trên sao Hỏa trong những thập kỷ tới.
Bước chân nhỏ bé của một con người một lần nữa sẽ trở thành bước tiến lớn của nhân loại.
Câu chuyện về vệ tinh nhân tạo bắt đầu từ ngày 4 tháng 10 năm 1957, Liên bang Xô Viết phóng thành công Sputnik 1, vệ tinh nhân tạo đầu tiên của loài người vào quỹ đạo trái đất.
Kể từ đó đến nay đã gần 6 thập kỷ trôi qua.
Hàng ngàn vệ tinh nhân tạo được phóng vào không gian nhờ xu hướng vệ tinh giá rẻ.
Thông thường, tàu vũ trụ của NASA hay của Nga thường bị phá hủy khi quay trở lại trái đất.
Trong khi đó, các tập đoàn công nghệ như Blue Origin và SpaceX đều đang phát triển các tên lửa có thể tái sử dụng nhằm giảm chi phí.
Những kỷ lục mà Ấn Độ xác lập được thời gian qua là minh chứng cho thấy công cuộc khám phá và khai thác không gian không phải là một cuộc chơi quá xa xỉ.
bước vào lĩnh vực này từ năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
1962, nhưng tới năm 2008, Ấn Độ đã trở thành quốc gia thứ tư cắm quốc kỳ trên mặt trăng.
Năm 2017, Ấn Độ phóng thành công một tên lửa đẩy mang theo 104 vệ tinh và trở thành quốc gia đầu tiên trên thế giới lập kỷ lục này.
Báo chí nước ngoài từng viết rằng một đất nước thiếu nhà vệ sinh trầm trọng như Ấn Độ thì nên nỗ lực xóa đói giảm nghèo và bất bình đẳng trong xã hội hơn là tham gia vào cuộc đua trong không gian tốn kém và viển vông.
Nhưng hiện Ấn Độ là nước sở hữu mạng lưới vệ tinh viễn thám lớn nhất thế giới và là một trong số ít quốc gia cung cấp các dịch vụ phóng vệ tinh thương mại với 79 vệ tinh được phóng từ 21 quốc gia, thu về lợi nhuận ít nhất là 157 triệu đô la.
Quốc gia này đang tiếp tục mở rộng thị trường của mình thông qua việc mời chào dịch vụ phóng vệ tinh tới các nước châu Á, châu Phi và Nam Mỹ với mức chi phí chỉ bằng từ 60 đến 70% so với các quốc gia khác.
Trong vòng 2 thập kỷ qua, Ấn Độ đã.
Khẳng định là người chơi chính trong thị trường vệ tinh thương mại giá rẻ, đầu tư lớn nhưng thu về lợi nhuận không hề nhỏ.
Kinh tế vũ trụ chủ yếu là việc chế tạo và vận hành tên lửa và vệ tinh, phóng lên vũ trụ rồi dùng chúng để cung cấp dịch vụ ngược trở lại trái đất.
Hiện trị giá khoảng 400 tỷ đô la, nhưng 1-2 năm nữa rất có thể sẽ tăng lên 1.000 tỷ đô la.
Chẳng thế mà các công ty start up cũng đặt kỳ vọng tạo dấu ấn riêng trên thị trường vệ tinh giá rẻ.
Linkspace, một công ty khởi nghiệp của Trung Quốc, mới tham gia vào thị trường này bằng thành công bước đầu là phóng thử một tên lửa đẩy nặng 1,5 tấn vào không gian.
Đây là lần phóng thử thứ hai trong vòng 2 tháng, dù lần thử nghiệm mới nhất này đã phải kéo dài nhiều ngày do thời tiết không thuận lợi.
LinkSpace kỳ vọng kết quả là bước đầu tiên hướng tới mô hình kinh doanh kiểu mới, đó là đưa vệ tinh cỡ nhỏ vào quỹ đạo với giá cả phải chăng.
Theo Link Space, họ có thể phóng vệ tinh cỡ nhỏ đầu tiên lên quỹ đạo vào năm 2021 với chi phí gần 5 triệu đô la.
Dự đoán thời gian vài năm tới sẽ bùng nổ kỷ nguyên vệ tinh cỡ nhỏ chưa đến 10 kg và có kích thước bằng một hộp đựng giày.
Thách thức đặt ra cho các công ty khởi nghiệp trong lĩnh vực này là phát triển một loại tên lửa an toàn, chất lượng và giá cả hợp lý.
Bên cạnh đó, đây cũng là ngành rủi ro cao bởi chỉ cần một lần thử nghiệm thất bại cũng có thể khiến công ty phá sản.
Và còn một hiểm họa khác nữa.
Hàng nghìn vệ tinh viễn thông được phóng lên quỹ đạo của trái đất có thể dẫn đến các vụ va chạm và tích tụ rác trong không gian.
Đó chính là một cái bẫy chết người.
Hãy tưởng tượng một vụ va chạm giữa một vệ tinh viễn thông vừa được phóng vào không gian và một vệ tinh không sử dụng được nữa và bị bỏ lại quỹ đạo.
Vụ va chạm có thể sinh ra hàng triệu mảnh vỡ và những mảnh vỡ đó có thể rơi trở lại trái đất.
Theo NASA, khi hai vệ tinh va chạm vào nhau, chúng có thể tạo ra hơn 1.000 mảnh vỡ.
Với kích thước lớn hơn 10 cm.
Theo tính toán, trong hơn 60 năm qua, hàng ngàn tấn rác thải vũ trụ được tích tụ xung quanh trái đất.
Bao gồm những mảnh vỡ tên lửa, 3.500 vệ tinh chết và khoảng 750.000 mảnh rác nhỏ tạo thành khi các vật thể va vào nhau.
Rác thải vũ trụ tồn tại dày đặc cũng khiến phóng tên lửa lên ngày càng khó khăn.
Khi phóng lên, tốc độ của tên lửa đủ nhanh để không va chạm với những mảnh rác vũ trụ đang lơ lửng trên không.
Đã từng xảy ra các vụ va chạm đáng báo động như vụ va chạm vệ tinh Cosmos của Nga năm 2009.
Hay vụ va chạm giữa vệ tinh của cơ quan không gian châu Âu và SpaceX năm 2000.
Đã có những ý kiến về yêu cầu vệ tinh sau khi không sử dụng phải được đưa trở về quỹ đạo trái đất tầm trung.
Để có thể quay lại bầu khí quyển và bị đốt cháy.
Cũng có phương án là dùng lưới thu gom rác thải hay dùng nam châm, đồng thời kéo dài tuổi thọ của vệ tinh.
Song cho đến nay.
Mới chỉ có cơ quan hàng không vũ trụ châu Âu có kế hoạch đưa máy dọn rác vào không gian.
Theo dự kiến của các nhà khoa học thì nhanh nhất là vào khoảng năm hai nghìn.
Máy dọn rác vũ trụ mới có thể vận hành và dự án này ngốn đến 120 triệu euro chi phí sản xuất.
Một số tiền đầu tư không nhỏ nhưng cũng có những nhà đầu tư nhạy bén đã sẵn sàng bỏ tiền.
Đổi lại, họ sẽ cung cấp dịch vụ dọn rác cho các đối tác có nhu cầu.
Tuy nhiên, vướng mắc lớn nhất hiện nay lại không nằm ở vấn đề công nghệ hay tiền đầu tư.
Chúng ta chưa có một khung pháp lý quốc tế để chia sẻ quyền hạn và trách nhiệm trong việc khai thác dịch vụ ngoài không gian.
Chính vì thế cũng chưa có quy định bắt buộc các quốc gia hay tập đoàn phóng vệ tinh vào không gian.
Và phải chịu trách nhiệm thu gom rác khi chúng không còn sử dụng được nữa.
Tôi tin rằng chúng ta sẽ sớm có luật quốc tế cho vấn đề này thôi.
Vì hiện giờ hầu hết các quốc gia đều đang khai thác những lợi ích của vệ tinh thương mại rồi.
Hành tinh trái đất hiện giờ đã ngập tràn rác thải.
Rác thải vũ trụ cũng đang là mối lo của thời đại.
Việc thu gom những đống rác bay này vô cùng khó khăn.
Các quốc gia cần sớm thống nhất một hiệp ước quy định việc cứu hộ và loại bỏ các vật thể bay trong không gian.
Nếu không, hậu quả từ rác thải vũ trụ sẽ trở nên vô cùng khó lường.